Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã tiếp nhận hai trường hợp bị khỉ tấn công phải nhập viện.
Cụ thể, bệnh nhân đầu tiên là chị BHIT, 41 tuổi, được đưa vào khoa cấp cứu trong tình trạng đa vết thương phức tạp.
Ở tay trái và hai chân do khỉ cắn.
Chị T đã được phẫu thuật cấp cứu cắt lọc, xử lý vết thương, khâu nối gân gấp ngón cái.
Và các vết thương đùi cẳng chân hai bên.
Sau đó 2 ngày, anh PDK, chồng chị T cũng nhập viện với tình trạng đa vết thương phức tạp hai cẳng chân.
Do khỉ cắn khi cố gắng đưa con khỉ vào chuồng.
Anh ca cũng được phẫu thuật cắt lọc, xử trí và khâu thưa vết thương.
Hiện tại, cả hai vợ chồng đang được theo dõi và chăm sóc vết thương tại trung tâm chấn thương chỉnh hình bỏng.
Theo chia sẻ của vợ chồng chị T, con khỉ được họ nhận nuôi gần 10 năm từ một cặp vợ chồng người nước ngoài.
Trước đó, chú khỉ bị chó cắn gây hoại tử hai chân trước và được bác sĩ thú y phẫu thuật cắt bỏ.
Tuy nhiên thời gian gần đây, khỉ sổng ra ngoài khoảng một tuần và được bắt về cho vào lại chuồng.
Từ đó khỉ trở nên hung dữ và tấn công vợ chồng chị.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, thế giới đã ghi nhận rất nhiều trường hợp khỉ tấn công con người.
Những trường hợp này hầu hết để lại hậu quả nặng nề, thậm chí có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện nay, việc nuôi động vật hoang dã làm thú cưng đang trở nên phổ biến.
Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu rõ tập tính, tâm lý và nguy cơ từ những con vật mà họ nuôi.
Điều này dẫn đến các trường hợp vật nuôi tấn công chủ hoặc tấn công người khác.
Bên cạnh đó, động vật hoang dã có thể mang rất nhiều mầm bệnh tự nhiên, đặc biệt trong dịch tiết, răng và móng.
Khỉ là loài có thể lây lan virus nhóm B cực hiếm sang người.
Người nhiễm bệnh có thể có triệu chứng sốt, đau cơ, mệt mỏi, đau đầu, nổi mụn nước ở vết thương, khó thở và buồn nôn.
Trong trường hợp nghiêm trọng, virus có thể lây lan sang các bộ phận khác của cơ thể và gây viêm não và tủy sống.
Dẫn đến các vấn đề về phối hợp cơ, tổn thương não hoặc thậm chí tử vong.
Ngoài chó mèo, khỉ cũng là động vật có thể lây truyền virus dại sang người qua vết cào cắn.
Nếu không kịp thời tiêm vaccine hoặc huyết thanh phòng bệnh, nạn nhân có nguy cơ tử vong lên tới 100%.
Các bác sĩ khuyến cáo khi bị động vật cắn hoặc cào không nên tự chăm sóc xử trí tại nhà.
Thay vào đó, nạn nhân cần đến các cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn xử trí, chăm sóc vết thương và tiêm ngừa vaccine cần thiết.